Thông tin từ Tổng cục Thuế cho biết, kể từ khi dịch vụ hoàn thuế điện tử được triển khai tại 63 tỉnh, thành phố, đã có hơn 5.000 doanh nghiệp tham gia hoàn thuế điện tử với tổng số tiền được giải quyết hoàn toàn là hơn 44.000 tỷ đồng.
Hoàn thuế là trả lại thuế cho người nộp thuế đối với hàng xuất khẩu, nhập khẩu đã nộp thuế, nhưng sau đó có quyết định miễn giảm thuế.
Với việc đưa các ứng dụng công nghệ thông tin vào áp dụng trong việc khai thuế và nộp thuế, người dân và doanh nghiệp đã được giải quyết nhanh chóng.
Số lượng thủ tục hành chính được cung cấp trực tuyến hiện nay là 133 trên 304, đạt mức 3 trở lên.
Các nhóm dịch vụ công từ mức độ 3 trở lên gồm kê khai hóa đơn qua mạng, kê khai sử dụng biên lai phí, lệ phí qua mạng, khai thuế qua mạng, nộp thuế điện tử, hoàn thuế điện tử, hệ thống cấp mã chống giả hóa đơn.
Tính đến cuối tháng 5 năm 2019, đã có hơn 700.000 doanh nghiệp tham gia ứng dụng này.